Thành ủy Cần Thơ vừa ban hành nghị quyết về xây dựng thành phố Cần Thơ phát triển thành đô thị thông minh giai đoạn
Nghị quyết nêu rõ mục tiêu xây dựng thành phố Cần Thơ phát triển thành đô thị thông minh.
Thông qua sử dụng công nghệ thông tin và truyền thông để thu thập truyền, lưu trữ và xử lý dữ liệu.
Hướng tới phục vụ người dân và quản lý đô thị thông minh hơn, góp phần nâng cao chất lượng quản lý nhà nước.
Hiệu quả, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội nhanh và bền vững, đẩy mạnh thu hút đầu tư.
Nâng cao năng lực cạnh tranh và hội nhập quốc tế, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng bộ.
Thành phố lần thứ 13, nghị quyết của Bộ Chính trị khóa 11 về xây dựng và phát triển thành phố Cần Thơ.
Trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Theo đó, tập trung thực hiện các giải pháp chủ yếu như đẩy mạnh công tác tuyên truyền, xây dựng chính quyền.
Phục vụ nhân dân, đẩy mạnh ứng dụng khoa học, công nghệ, quản lý thực hiện tốt các quy hoạch.
Đầu tư kết cấu hạ tầng giao thông, phát triển nông nghiệp hiện đại, thông minh.